Thành phố Hồ Chí Minh có thể áp dụng các biện pháp theo chỉ thị 12 và công văn 2468 thêm 1 đến 2 tuần nữa.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết là khi tham dự họp báo thông tin.
Về tình hình dịch Covid-19 vào chiều nay ngày 28 tháng 7.
Tại buổi họp báo trả lời câu hỏi của báo chí về các biện pháp phòng chống dịch sau ngày 1 tháng 8.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm cho biết, Tp Hcm đã triển khai đồng bộ các giải pháp.
Theo chỉ thị 12 của Ban Thường vụ Thành ủy và công văn 2468 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đến ngày 1 tháng 8, tp hcm sẽ có những đánh giá về tình hình dịch để đưa ra những giải pháp đồng bộ.
Tuy nhiên, Phó Bí thư Thành ủy cho rằng tp hcm có thể áp dụng các biện pháp theo chỉ thị 12.
Và công văn 2468 thêm một thời gian nữa, có thể từ 1 đến 2 tuần sau ngày 1 tháng 8.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong cho biết.
Bắt đầu từ tối 26 tháng 7, người dân không ra đường từ 18 h đến 6 h sáng hôm sau.
Tất cả hoạt động trên địa bàn thành phố tạm dừng, trừ cấp cứu và theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch.